Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ về tình hình nhập khẩu phế liệu vào Việt Nam và các giải pháp quản lý.
Hiện tình trạng nhập khẩu phế liệu vào Việt Nam thời gian qua diễn biến phức tạp nghiêm trọng.
Nhu cầu về phế liệu như giấy vụn, nhựa để làm nguyên liệu là có thật.
Điều này có lợi về kinh tế cho nhà sản xuất nhưng không có lợi về môi trường.
Do vậy, còn tồn đọng nhiều container phế liệu nhập khẩu tại các cảng.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường và các bộ liên quan tiếp thu ý kiến để ngăn chặn tốt hơn nữa tình trạng nhập phế liệu được đánh giá là nghiêm trọng, nhất là số phế liệu nhập về đang tồn đọng tại các cảng hiện nay.
Đây là vấn đề cần kiểm điểm rút kinh nghiệm nghiêm túc, phải tăng cường phối hợp các cấp, các ngành trong việc ngăn chặn phế liệu vào Việt Nam, không để Việt Nam trở thành bãi thải, ảnh hưởng đến môi trường, cuộc sống nhân dân.
Thủ tướng nêu rõ, cần điều tra xử lý, truy đến cùng các container.
Nơ phế liệu đã vào Việt Nam mà không có người nhận, chiếm không gian lớn tại các cảng, làm rõ nguyên nhân, khởi tố một số vụ vi phạm luật môi trường, nhập phế liệu trái phép vào Việt Nam để răn đe.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường làm rõ tác động từng sản phẩm phế liệu, từ đó nêu rõ cơ sở cần thiết để có danh mục phế liệu đủ điều kiện, đủ tiêu chuẩn để nhập vào Việt Nam, với tinh thần là giảm danh mục tối đa, tránh tình trạng lợi bất cập hại do nhập phế liệu vào Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, các địa phương, các bộ liên quan xử lý tiêu hủy, di rời các container phế liệu.
Thủ tướng nhấn mạnh cần ra lại tất cả các giấy phép còn hạn ngạch, không cấp mới giấy phép doanh nghiệp nhập phế liệu.
Thủ tướng nhất trí cần ban hành chỉ thị về vấn đề này là văn bản quan trọng để Bộ Tài nguyên và Môi trường, các bộ ngành liên quan, các địa phương trong cả nước thực hiện.
Do đó cần viết dễ hiểu, dễ vận dụng, làm rõ trách nhiệm từng cấp, từng ngành.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại